Tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam, trưởng Ban chỉ đạo Trung ương chương trình Mục tiêu Quốc gia giảm nghèo bền vững giai đoạn
Chủ trì cuộc họp Ban chỉ đạo về thực hiện công tác giảm nghèo 6 tháng đầu năm, triển khai nhiệm vụ 6 tháng cuối năm 2020.
Tại cuộc họp, các thành viên ban chỉ đạo nhận định, mặc dù tỷ lệ nghèo giảm, vượt mục tiêu đề ra, nhưng nhiều nơi vẫn cao, khoảng trên 20%, thậm chí trên 30% tại một số tỉnh miền núi.
Do đó, kết quả giảm nghèo chưa vững chắc, chênh lệch giàu nghèo, khả năng tiếp cận dịch vụ cơ bản, thị trường, việc làm giữa các vùng chưa được thu hẹp.
Đánh giá cao nỗ lực cố gắng của các bộ ngành địa phương trong việc triển khai nhiệm vụ chương trình mục tiêu quốc gia trong thời gian qua.
Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam nhấn mạnh các bộ ngành sớm xây dựng, trình Thủ tướng Chính phủ ban hành chuẩn nghèo đa chiều quốc gia áp dụng cho giai đoạn 2021-2025.
hai mươi năm, chuẩn nghèo đa chiều trẻ em áp dụng cho giai đoạn 2021-2025, phê duyệt chương trình mục tiêu quốc gia giảm nghèo và an sinh xã hội bền vững giai đoạn 2021-2025.